Xây dựng nông thôn mới là quá trình lâu dài và xuyên suốt.
Xác định mục tiêu này, tỉnh Bắc Giang đã tập trung triển khai có hiệu quả chương trình nông thôn mới kiểu mẫu ở các xã đã về đích.
Với những nét đặc trưng riêng biệt, các thôn kiểu mẫu trở thành những miền quê đáng sống bởi văn hóa thấm đậm tình làng nghĩa xóm cùng môi trường xanh, sạch, đẹp.
Nhà sạch, vườn đẹp, ngõ văn minh, đây không chỉ là khẩu hiệu mà chính là sự quyết tâm của bà con nông dân thôn Trằm, xã Nghĩa Hưng, huyện Lạng Giang khi xây dựng thôn nông thôn kiểu mẫu.
Nhờ vậy nên chỉ sau một năm thực hiện, thôn Trằm đã thay ra đổi thịt.
Với những tuyến đường bê tông rộng đẹp, sạch sẽ, được trồng hoa đầy sắc màu cùng với những bức tranh phác họa sinh động phong cảnh làng quê.
Các cái tuyến đường, các cái tổ liên gia thì chúng tôi giao cụ thể cho từng tổ liên gia.
Từng tuyến đường, một là nhân dân là bảo vệ tuyến đường, hai nữa là vệ sinh môi trường trong cái tuyến đường.
Nhằm tiếp nối và nâng cao hơn nữa chất lượng chương trình nông thôn mới, năm 2018, Bắc Giang đã lựa chọn 9 thôn thuộc 9 huyện, thành phố để thực hiện xây dựng thôn nông thôn kiểu mẫu để biến những tiềm năng trở thành thế mạnh với những nét riêng biệt của những làng quê đáng sống.
Khi mà xây dựng thôn nông thôn mới, đây là cơ bản là cộng đồng tham gia, không có cái sự hỗ trợ nguồn lực của nhà nước nữa.
Mà cộng đồng tham gia và cộng đồng tham gia, cộng đồng quản lý, chẳng hạn như là trồng hoa hai bên đường, thế rồi là tổ chức các ngày chủ nhật xanh để quét dọn vệ sinh môi trường.
Cảm nhận lớn nhất khi về thăm những thôn nông thôn mới kiểu mẫu của Bắc Giang, đó chính là đổi thay về kinh tế, hạ tầng xã hội, cảnh quan môi trường sáng, xanh, sạch đẹp, an ninh trật tự được bảo đảm, các giá trị truyền thống được giữ vững và đặc biệt là ý thức trách nhiệm của người dân với cộng đồng được nâng cao.
Nhân dân đồng thuận, đoàn kết và hài lòng với làng quê mình sinh ra.